Viêm não Nhật Bản là bệnh hết sức nguy hiểm đối với trẻ em, bệnh chủ yếu lây qua vật trung gian là một loại muỗi.
Muỗi đốt lợn, chim rồi mang mầm bệnh truyền sang cho người, do đó ở những vùng nông thôn vừa làm ruộng vừa có nuôi lợn là nơi dễ lây bệnh nhất.
Hiện nay tại khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 1 Thành phố Hồ Chí Minh có 6 bé đang phải thở máy vì bệnh viêm não Nhật Bản.
Và Bệnh viện Nhi Đồng 2 cũng đang điều trị cho hai bệnh nhi mắc chứng bệnh này.
Điều đáng nói, đây đều là những ca rất nặng, trong đó có 2 ca đã kéo dài gần một năm qua.
Các bác sĩ cảnh báo từ nay đến tháng 10 sẽ là mùa của muỗi đồng, cũng là nguyên nhân gây bệnh viêm não Nhật Bản.
Đối với các bệnh nhân khi bị viêm não Nhật Bản phải thở máy kéo dài, sống đời sống thực vật, cuối cùng bị bội nhiễm phổi và tử vong.
Bệnh nhân chậm phát triển về trí tuệ, khả năng hòa nhập cộng đồng rất kém, thậm chí có em bị động kinh hoặc yếu liệt chi.
Các bác sĩ khuyến cáo để.
Tránh viêm não Nhật Bản, các trẻ nhỏ phải đến các cơ sở y tế tiêm chủng mở rộng.
Sau 3 mũi đầu tiên, bệnh nhân có thể tiêm nhắc lại sau 3 năm.